Tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, thừa ủy quyền của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, đoàn đại biểu Đại sứ quán Việt Nam do tham tán công sứ Nguyễn Thanh Tùng dẫn đầu đã trao 20 bộ máy tính là quà của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tặng trường song ngữ Lào Việt Nam Nguyễn Du.
Buổi lễ có sự tham dự của đại diện Bộ Giáo dục và Thể thao Lào, chính quyền địa phương, Hội người Việt Nam tại thủ đô Viêng Chăn cùng đông đảo giáo viên và các em học sinh nhà trường.
Phát biểu tại lễ trao tặng, Tham tán công sứ Nguyễn Thanh Tùng nhấn mạnh, việc dành tặng 20 bộ máy vi tính thể hiện sự quan tâm của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đối với các em học sinh trường song ngữ Lào Việt Nam Nguyễn Du.
Những người kế thừa mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện hai nước. Đồng thời mong muốn thầy và trò trường song ngữ Lào Việt Nguyễn Du đạt được những thành tích cao hơn nữa trong công tác giảng dạy và học tập.
Để sau này có thể đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ và xây dựng đất nước Lào tươi đẹp, cũng như góp phần vun đắp tình hữu nghị vĩ đại giữa hai dân tộc Việt Nam và Lào.
Món quà của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng có ý nghĩa rất quan trọng đối với nhà trường cũng như thể hiện sự quan tâm sâu sắc của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam đối với ngành giáo dục Lào và thế hệ trẻ hai nước Việt Nam và Lào.